Thưa quý vị, việc bảo vệ môi trường đã và đang nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng.
Đặc biệt là giới trẻ. Đã có nhiều chiến dịch và phong trào được thực hiện như là hạn chế sử dụng.
Đồ nhựa hay là duy trì thói quen tiêu dùng xanh. Tuy nhiên, ngay tại Hà Nội đã có một nhóm các bạn.
Trẻ gần 3 năm nay chọn cách trồng cây với ước mơ là đóng góp công sức của mình để phủ xanh Hà Nội.
Trong thời gian vừa qua, ô nhiễm không khí ở Hà Nội đang là vấn đề được đặc biệt quan tâm khi mà.
Mức độ ô nhiễm không khí ngày càng gia tăng. Trước bối cảnh đó, Xanh Hà Nội đã ra đời với.
Giấc mơ thanh lọc bầu không khí Hà Nội bằng việc trồng mới 1 triệu cây xanh trên khắp các quận huyện trong và ngoại.
Từ giữa năm 2017 và lúc đầu thì bọn mình đặt cái mục đích là trồng 1 triệu cây xanh khắp Hà Nội. Bây giờ thì bọn mình có mong muốn là giúp đỡ cho các cái tỉnh thành khác cũng thành lập được những tổ chức tình nguyện như bọn mình và cùng cả nước trồng cây. Ngoài ra thì bọn mình một cái mục tiêu mà bọn mình đặt nặng trong thời gian tới là giúp đỡ các cái tỉnh bạn Ninh Bình, rồi Quảng Ninh, rồi Sài Gòn có thể tiếp tục và phát triển những các cái đơn vị địa phương để có thể.
Xuất phát điểm từ một nhóm người trẻ mong muốn đóng góp một cách tích cực vào sự phát triển bền vững của.
Xã hội thông qua các hoạt động tình nguyện vì môi trường. Sau gần 3 năm hoạt động, Xanh Hà Nội dần.
Thu hút được sự chú ý của đông đảo cộng đồng vì những dự án trồng cây với tư duy.
Cây xanh hiện đại, trong gần 3 năm qua, nhóm Xanh Hà Nội đã trồng được khoảng 2.000 cây xanh.
Tại nhiều khu dân cư, trường học, nhà văn hóa, trạm y tế trên địa bàn thành phố.
Vì là một nhóm tình nguyện nên các thành viên của nhóm sẽ phải đi thuyết phục người dân hoặc người.
Quản lý khu vực để được trồng cây. Không phải đơn giản để thuyết phục những người mới gặp lần đầu.
Đồng ý, nhưng cho đến nay, hàng chục khu dân cư và các đơn vị trường học đã cho phép Xanh Hà Nội.
Triển khai dự án.
Đề nghị của bên các bạn bên nhóm Hà Nội Xanh thì bọn mình cảm thấy đây là một dự án rất là có ích.
Cho bà con nhân dân. Vì là hiện tại thì cây xanh ở trên địa bàn xã là cũng đang bị thiếu rất là nhiều.
Từ thôn ra ngoài xã và một số các cái cây ăn quả như là cây xoài, cây mít để bà con nhân dân trồng.
Trong vườn để sau này lấy cái bóng mát tạo không khí trong lành cho nhân dân.
Bên cạnh việc trồng cây, các thành viên và tình nguyện viên của dự án sẽ trực tiếp đảm bảo việc.
Chăm sóc cây trồng trong 1-2 tháng đầu tiên để đảm bảo cây có khả năng sinh trưởng, sau đó sẽ.
Tiến hành bàn giao lại cho chính quyền địa phương và các cơ quan đơn vị có liên quan để tiếp tục.
Chăm sóc, sử dụng. Tuy nhiên, với các tổ chức như Xanh Hà Nội, tài chính và nhân lực vẫn là những.
Khó khăn thường trực. Những ngày đầu hoạt động, Xanh Hà Nội chủ yếu dựa vào kinh phí của cá nhân.
Những người đứng đầu và sự giúp đỡ của cộng đồng nhỏ.
Sau 3 năm hoạt động, tổ chức đã nhận được nhiều hơn sự quan tâm của các công ty doanh nghiệp tài trợ.
Cho các chương trình. Ra cái khó khăn lớn nhất là có lẽ là về tài chính. Thì nếu mà có thêm nhiều được các cái nguồn lực hỗ trợ của cộng đồng và doanh nghiệp hơn nữa thì bọn mình sẽ còn có thể trồng được nhiều.
Điểm đặc biệt của Xanh Hà Nội là không chỉ có lực lượng của nhóm mà mỗi dự án triển khai.
Nhóm sẽ thu hút được đông đảo các tình nguyện viên tại các địa điểm trồng cây.
Từ người già.
Cho đến các em nhỏ, mọi người đều hào hứng và ủng hộ hoạt động của nhóm.
Hôm nay em rất là vui để được ra đây trồng cây với mọi người để sau này có bóng mát cho chúng em đi học.
Mong muốn của tôi mà lúc nào cái hàng cây từ đây sang trường nó có một cái hàng cây là cho bóng mát.
Tất cả người, kể cả nhân dân mà khách qua đi qua đi lại có một cái đường xanh sạch đẹp về nông thôn mới.
Ai cũng hưởng ứng và đối với bản thân tôi rất là phấn khởi.
Ngay từ đầu tôi đã nói, kể cả chiều qua lắng như thế.
Nhưng mà chị em phụ nữ tôi gọi chị em phụ nữ đi làm đấy.
Giờ thì nắng nhưng mà thực ra chị em rất là tâm huyết với trồng các cái cây mà có dự án như thế này.
Hành trình trồng 1 triệu cây xanh thì vẫn còn ở phía trước.
Nhưng điều mà Xanh Hà Nội đã và đang làm được đó chính là giáo dục thế hệ trẻ.
Dù ít hay nhiều, sống có trách nhiệm hơn với cuộc sống của chính bản thân mình.
Và có những hành động thiết thực hướng tới môi trường.
Thực ra thì mong muốn của Xanh Hà Nội rất là đơn giản là làm thế nào.
Trồng được càng nhiều cây càng tốt.
Mặc dù tôi là người Hàn Quốc, nhưng tôi mong rằng nhiều người Việt Nam.
Hỗ trợ môi trường ở Hà Nội và Việt Nam.
Thực ra có rất là nhiều cách để có thể giúp đỡ Xanh Hà Nội.
Có thể giúp đỡ bọn mình tìm địa điểm rồi và liên hệ với chính quyền xã.
Rồi rất là nhiều cách mà các bạn có thể giúp được xanh Hà Nội.
Cái điều tiên quyết mà bọn mình nghĩ là mọi người có thể giúp được Xanh Hà Nội.
Bắt đầu từ việc là bạn muốn giúp và muốn trồng cây.